Liên quan đến vụ việc hai người tử vong vào ngày 20 tháng 4, trong đó có ông Đặng Phạm Viên, 53 tuổi.
Tri cục trưởng Tri cục thi hành án dân sự thành phố Thanh Hóa.
Cơ quan điều tra đã xác định trong rượu của ông Viên uống có độc tố cyanua.
Vào trưa ngày 20 tháng 4, bà Lê Thị Phương 38 tuổi, ông Nguyễn Văn Thọ 39 tuổi, bà Trương Thị Xuyến 32 tuổi.
Và ông Đặng Phạm Viên, 53 tuổi, ăn cơm tại trụ sở công ty bất động sản Á Âu.
Sau khi uống loại rượu mà ông Trần Xuân Minh, chồng của bà Phương để sẵn ở công ty này một ngày trước đó.
Ông Viên đã tử vong, ông Thọ và bà Xuyến phải nhập viện điều trị ngộ độc.
Sau khi vụ việc xảy ra, bà Phương đã liên lạc với người thân đang ăn cơm cùng với ông Minh.
Tại nhà riêng của hai vợ chồng để báo tin.
Trong khoảng thời gian đó thì ông Minh đã uống một loại chất lỏng rồi gục xuống và chết vào chiều cùng ngày.
Nhận định ban đầu của cơ quan điều tra, nhiều khả năng ông Minh nghi ngờ vợ có quan hệ bất chính.
Nên đã đầu độc bà Phương cùng với một số.
Người ở công ty Á Âu, sau đó tự sát.